Nhằm xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn vì nhân dân phục vụ.
Công an phường Bình Trưng Tây, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh đã hỗ trợ người già, người khuyết tật đi lại khó khăn.
Làm căn cước công dân. Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Đây là hình ảnh các chiến sĩ của công an phường Bình Trưng Tây đang đưa đón những người già.
Thuộc các hộ gia đình chính sách, người già cô đơn, người khuyết tật đến công an quận 2.
Làm căn cước công dân và hỗ trợ kinh phí để được cấp thẻ.
Cước mới cũng nhờ mấy chú công an ở phường lo lắng cho tôi, thì tới nhà tôi chở, giờ lát đưa tôi về nhà. Công an phường Bình Trưng Tây đã tạo điều kiện cho các hộ gia đình cũng như là mỗi công dân.
Đều được một cái căn cước cũng như là tạo cái điều kiện để giúp cho chúng tôi để có cái phương tiện.
Cũng như là nhiều vấn đề giấy tờ này kia.
Để hỗ trợ người dân làm căn cước công dân theo quy định của nhà nước, từ đầu năm 2018 đến nay,
Ngoài đẩy mạnh công tác tuyên truyền cho người dân hiểu rõ về lợi ích của căn cước công dân.
Công an phường Bình Trưng Tây còn triển khai đến cán bộ chiến sĩ phụ trách địa bàn.
Rà soát những trường hợp là người già, người tàn tật bị mất giấy chứng minh nhân dân.
Muốn đổi từ chứng minh nhân dân sang căn cước công dân hoặc chứng minh nhân dân hết hạn sử dụng.
Để hỗ trợ họ làm căn cước công dân.
Đối với công an phường đưa công trình này ra lý do là có một số các bác, các cô lớn tuổi.
Thì không thể nào mà đi làm chứng minh nhân dân được, căn cước công dân được thì công an phường sẽ lên danh sách.
Rồi vận động rồi cùng anh em cùng xuống tận nơi để mình chở lên công an quận để làm đổi căn cước công dân cho các bác.
Cùng với hỗ trợ người già làm căn cước công dân, nhiều việc làm ý nghĩa khác đang được Công an phường Bình Trưng Tây.
Quận 2 thực hiện như chương trình nồi cháo nghĩa tình để tặng cho các bệnh nhân nghèo.
Đang điều trị tại bệnh viện quận 2, các hoạt động chăm lo đời sống người dân nghèo trên địa bàn.